Tại tỉnh Quảng Bình, Trung ương Đoàn tổ chức ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2020 với chủ đề.
Thanh niên Việt Nam sáng tạo tình nguyện vì cộng đồng. Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Tỉnh Quảng Bình và hơn 1.500 đoàn viên thanh niên trên địa bàn.
Phát biểu tại lễ ra quân, đồng chí Trương Hòa Bình biểu dương, khen ngợi các cấp bộ đoàn đã tổ chức có hiệu quả.
Sâu rộng và thiết thực chiến dịch thanh niên tình nguyện hè hàng năm.
Phó Thủ tướng Thường trực đề nghị Trung ương Đoàn tổ chức chiến dịch hè tình nguyện theo hướng ưu tiên các công trình.
Phần việc tại chỗ để chào mừng Đại hội Đảng bộ địa phương.
Tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình tặng 100 xe đạp trị giá 225 triệu đồng và quà cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn tỉnh Quảng Bình.
Trung ương Đoàn và các đơn vị tặng 30 suất quà cho gia đình chính sách, công bố đỡ đầu cho 20 học sinh mồ côi.
Có hoàn cảnh khó khăn với tổng trị giá là 888 triệu đồng.